Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị giao ban công tác tuyên giáo 6 tháng đầu năm 2019.
Cụm Ban tuyên giáo các tỉnh ủy, thành ủy khu vực Đông Nam Bộ.
Đồng chí Võ Văn Phuông, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì hội nghị.
Hội nghị đánh giá 6 tháng đầu năm 2019, ngành tuyên giáo khu vực Đông Nam Bộ cơ bản hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chủ động triển khai đầy đủ, nghiêm túc, linh hoạt các yêu cầu trên cơ sở diễn biến tình hình thực tế.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận chia sẻ nhiều mô hình hay, cách làm tốt trong triển khai thực hiện nhiệm vụ công tác tuyên giáo thời gian qua.
Đồng thời nêu rõ những tồn tại, hạn chế và bài học kinh nghiệm để có phương án tháo gỡ kịp thời.
Hội nghị thống nhất đề ra 7 nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm 2019 để triển khai thực hiện.
Nghiên cứu đổi mới nội dung, phương thức công tác tuyên giáo theo hướng nhạy bén, thiết thực, hiệu quả.